Thị trường vào quý 1 năm 2020. Cánh tay robot là kết quả của quá trình nghiên cứu của những người trẻ có đam mê khởi nghiệp.
Với ngành cơ khí chế tạo và có trách nhiệm xã hội.
Đây sẽ là mô hình kinh doanh bền vững cho tương lai.
Mang đến những ảnh hưởng tích cực cho xã hội tại Việt Nam.
Cụ thể là cải thiện môi trường sinh thái và tạo cơ hội cho các nhóm yếu thế.
Từ đó lan tỏa tinh thần khởi nghiệp, tạo động lực cống hiến cho xã hội.
chuyển sang phần thông tin quốc tế

Phẩm cao của Nhật Bản vừa phát triển thành công lớp da nhân tạo dạng xịt đầu tiên trên thế giới.
Đồng thời, đây cũng là một loại mặt nạ dưỡng ẩm đặc biệt.
Có thể sử dụng để che phủ sẹo hoặc tạo ra các miếng rắn y tế trong suốt trong tương lai.
Công ty Kao cho biết lớp da này được tạo ra từ các sợi siêu mảnh.
Chỉ dày bằng 1 trên 100 sợi tóc của con người.
Các sợi này được xịt lên mặt sau khi người sử dụng thoa kem dưỡng da.
Một lớp da mỏng sẽ nhanh chóng được hình thành.
Với cơ chế hoạt động như một nhà kính sẽ giúp làn da thật bên dưới hấp thụ độ ẩm.
Mà vẫn dễ thở trong nhiều giờ đồng hồ.
Mặt nạ đặc biệt này có thể để qua đêm hoặc gỡ ra.
Đây là sản phẩm mỹ phẩm đầu tiên trên thế giới sử dụng công nghệ sợi siêu mảnh.
Các chuyên gia mỹ phẩm của Kao đã mất tới 10 năm để nghiên cứu và chế tạo ra thiết bị cầm tay dạng xịt này.
Với mong muốn mang đến cho người sử dụng một sản phẩm nhỏ gọn nhất có thể.
Mỗi sản phẩm này có giá khoảng 50.000 yên, tương đương với 460 đô la Mỹ.
Từ tháng 12, bất kỳ ai đăng ký dịch vụ điện thoại di động hoặc hợp đồng dữ liệu di động mới tại Trung Quốc.
Đều bị yêu cầu cung cấp thẻ căn cước và quét khuôn mặt để xác minh danh tính.
Cụ thể, các công ty viễn thông sẽ sử dụng trí tuệ nhân tạo AI và các phương pháp kỹ thuật khác.
Để xác định danh tính người dùng khi họ đăng ký số điện thoại mới.
Kể từ năm 2013, Trung Quốc đã thúc đẩy việc đăng ký sử dụng tên thật cho người dùng.
Đồng nghĩa với việc thẻ căn cước của họ sẽ kết nối với một số điện thoại.
Việc tận dụng AI diễn ra trong bối cảnh công nghệ nhận diện khuôn mặt đang chứng tỏ sức hút trên khắp Trung Quốc.
Khi công nghệ này được áp dụng vào nhiều hoạt động, từ thanh toán ở siêu thị cho đến việc giám sát.
Cho bụi sau khi xử lý rác thải là một vấn đề nan giải đối với nhiều nước bởi phế phẩm này có nguy cơ gây hại môi trường.
Tuy nhiên, Singapore mới đây đã nghiên cứu ra một ứng dụng quan trọng từ nguồn chất thải này.
Đó là biến chúng thành gạch ốp mặt đường hoặc kè bờ sông.
đoạn đường dài một trăm linh mét này đang được thử nghiệm
đoạn đường dài một trăm linh mét này đang được thử nghiệm sử dụng gạch lát đường nielsen
Bằng mắt thường có thể thấy chúng không hề có sự khác biệt so với các loại gạch thông thường.
Tuy nhiên, những viên gạch này lại được làm từ cho bụi sau khi xử lý rác thải.
Công nghệ nén rác thải cùng với các hợp chất tạo thành bê tông có độ kết dính cao, chịu được trọng lực nặng và rất bền.
Hiện tại, chúng tôi đang tiến hành kế hoạch thay thế 20% loại gạch thông thường bằng các viên gạch Newsen.
Trong tương lai, con số này sẽ tăng dần, góp phần tái chế rác thải hiệu quả.
Từng đối mặt với việc không còn đủ chỗ để đổ rác, Singapore đã và đang đưa vào vận hành 4 nhà máy đốt rác khép kín, xử lý 90% tổng lượng rác thải của cả nước.
Đặc biệt, số lượng rác này được chuyển thành năng lượng phục vụ sinh hoạt và lượng tro sau khi đốt cũng được tận dụng.
Vấn đề rác thải và xử lý rác thải hiện đang là một trong những mối quan tâm hàng đầu của nhiều quốc gia trên thế giới.
Phát minh mới này hy vọng sẽ mang lại nhiều kết quả tích cực.
Kế hoạch sản xuất loại gạch từ tro đốt rác nằm trong mục tiêu hướng tới một quốc gia không rác thải tại Singapore.
Hiện có nhiều doanh nghiệp đang muốn thử sức với mô hình mới này.
Ngoài việc sản xuất gạch lát đường, nhiều sáng kiến khác từ tro cũng sẽ được áp dụng trong tương lai.
Công nghệ dệt nhuộm là một trong những ngành tác động xấu tới môi trường khi sử dụng nhiều hóa chất và thải ra một lượng lớn nước thải độc hại.
Với mục tiêu tìm kiếm những phương thức bền vững, thân thiện với môi trường.
Một công ty công nghệ sinh học của Anh đã nghiên cứu phương pháp nhuộm vải mới bằng cách sử dụng vi khuẩn để tạo ra màu sắc trên vải dệt.
Các nhà nghiên cứu của công ty sinh học Colorifix cho biết đã tìm ra cách thu được các gen tạo ra màu sắc trong tự nhiên và chuyển chúng thành các vi sinh vật.
Khi được đưa vào vải, các vi sinh vật này sẽ hoạt động và khiến bề mặt vải được nhuộm màu.
Một quá trình xử lý sau đó sẽ loại bỏ hoàn toàn các vi khuẩn này để không ảnh hưởng tới chất lượng sản phẩm cuối cùng.
Những thử nghiệm trong phòng thí nghiệm cho thấy.
Phương pháp này không cần sử dụng tới các hóa chất độc hại, đồng thời có thể giảm tới 90% lượng nước sử dụng so với quy trình nhuộm vải thông thường.
Colorifix đang có kế hoạch khởi động các thử nghiệm quy mô công nghiệp với sự ủng hộ của nhiều hãng thời trang nổi tiếng như H&M, Foster Ronner hay Arvin.
Sản xuất linh kiện ô tô từ vỏ hạt cà phê, nghe có vẻ khó tin nhưng điều đó sắp trở thành sự thật.
Khi mới đây, hãng sản xuất ô tô Ford cùng với tập đoàn kinh doanh đồ ăn nhanh McDonald's cho biết.
Đang hợp tác để thực hiện công.
Này. Đây được đánh giá là một kế hoạch nhằm hạn chế khai thác các tài nguyên của trái đất, đồng thời tái chế rác thải hữu cơ.
Sản phẩm thử nghiệm đầu tiên được tạo ra từ loại nguyên liệu mới này là hốc đèn pha ô tô.
Công thức để tạo nên sản phẩm bao gồm vỏ ngoài của hạt cà phê vốn bị bóc tách và loại bỏ trong quá trình rang xay cùng với nhựa tổng hợp.
Theo nhóm nghiên cứu, vỏ hạt cà phê sẽ là nguyên liệu thay thế cho bột tan, một khoáng vật được khai thác từ đất và là nguồn khoáng vật không thể tái tạo.
Nguyên liệu từ vỏ cà phê có ưu điểm là khiến hốc đèn pha trở nên nhẹ hơn và bền hơn, thậm chí phần hốc đèn pha sẽ chịu nhiệt tốt hơn và không bị biến dạng do nhiệt khí được sản xuất bằng nguyên liệu này.
Ngoài hốc đèn pha, Ford đang có kế hoạch tận dụng vỏ cà phê để chế tạo nhiều linh kiện ô tô khác.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống của chúng tôi hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.